Sau 10 năm thực hiện nghị quyết số 06 năm 2006 của Ban chấp hành Trung ương Hội Nông dân Việt Nam.
Về đẩy mạnh công tác khoa học và công nghệ của Hội Nông dân Việt Nam, góp phần thực hiện công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa nông nghiệp nông thôn, thành phố Cần Thơ đã có trên 80% diện tích trồng lúa đặc sản chất lượng cao.
Theo đó, sản xuất lúa hướng đến sản xuất sạch và tăng trưởng xanh đã được triển khai bằng nhiều giải pháp như.
Ba giảm ba tăng, một phải năm giảm, kỹ thuật ôm nước né rầy, tự sản xuất và sử dụng nấm xanh trong phòng chống rầy nâu.
Bệnh vàng lùn, lùn xoắn lá. Đồng thời ứng dụng công nghệ sinh thái để quản lý sâu rầy, sử dụng chế phẩm sinh học trong phòng chống dịch bệnh.
Hầu hết nhà nông đã chuyển sang sử dụng giống lúa nguyên chủng cấp xác nhận một để góp phần cải thiện đầu vào, giảm chi phí sản xuất.
Đến nay toàn thành phố có trên 80% diện tích lúa được sử dụng các giống đặc sản chất lượng cao.
Từng bước hình thành chuỗi liên kết lúa chất lượng cao với mô hình cánh đồng lớn, sản xuất theo quy trình.
Theo tiêu chuẩn, góp phần nâng cao chất lượng lúa hàng hóa và tăng thu nhập cho nông dân.